Hình ảnh được ghi lại vào sáng ngày 2 tháng 5 trên tuyến cao tốc Pháp Vân. Trường hợp xe khách này là một ví dụ.
Qua kiểm tra, xe khách Phương Nhi chạy tuyến Nam Định Hà Nội chở quá 7 người so với quy định. Chúng tôi phải xác lập hành vi vi phạm của anh và yêu cầu hành khách xuống xe nhá. Anh đề nghị hành khách xuống xe và chuyển hành khách sang xe khác nhá, và bao nhiêu tiền hoàn trả lại hành khách để cho hành khách tiếp tục lên đường nhá, anh tới nhá. Nói thật là hôm nay em thừa có mấy người thôi vì dân làng này, dân là mình là dân làng, người ta muốn đi lên để chiều nay người ta chuẩn bị người ta đi làm, nên là em nói thật là.
Có mấy người khách thì em cũng không định chở, nhưng mà vì người nọ người kia, cũng có người thì đi 2, 3, 4 người, nhà một nhà cơ, nên là nó khó cho em ở cái chỗ đấy. Còn đây là một trường hợp vi phạm khác. Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện xe khách chạy tuyến Hà Nam Thái Nguyên này chở quá hơn 20 người so với quy định.
Điều đáng nói là một số hành khách lại ủng hộ cho kiểu làm ăn này của nhà xe. Xe thì nó đủ khách từ bến thôi, còn đi đường họ bắt thêm anh.
Thực tế cho thấy tình trạng nhồi nhét khách, chở quá số người quy định không phải bây giờ mới diễn ra.
Mà nó đã diễn ra từ rất lâu, nhất là vào các dịp cuối tuần và các đợt nghỉ lễ.
Thực tế này xuất phát từ tình trạng cầu vượt quá cung trong những ngày cao điểm.
Vì vậy, khi các lực lượng chức năng tăng cường các biện pháp và thực sự mạnh tay với nạn nhồi nhét khách.
Thì thực trạng này sẽ giảm đáng kể.